Xuất khẩu cà phê tháng 12 năm 2019 ước đạt 126.000 tấn với giá trị đạt 218 triệu đô la Mỹ.
Lũy kế xuất khẩu cà phê năm 2019 ước đạt 1,59 triệu tấn và 2,75 tỷ đô la Mỹ, giảm 15,2% về khối lượng và giảm 22,4% về giá trị so với năm 2018.
Hiện nay, giá cà phê thế giới đang có xu hướng tăng nhẹ.
Chỉ số giá cà phê tổng hợp ICO tăng lên gần 2.560 usd một tấn.
Tuy vậy, các chỉ số giá hợp phần biến động trái chiều.
Chỉ số giá cà phê Arabica tăng từ 2.600 usd một tấn lên 2.820 usd một tấn.
Chỉ số giá cà phê Robusta giảm từ 1.630 usd một tấn còn gần 1.600 usd một tấn.
Thị trường cà phê trong nước cũng biến động cùng chiều với thế giới.
trong năm hai nghìn mười chín giá cà phê trong nước biến động
Giá cà phê trong nước biến động giảm chủ yếu với mức giảm từ 2.200 đồng đến 2.300 đồng một kg so với cuối năm 2018.
Giá cà phê giảm do thị trường chịu áp lực từ dư thừa nguồn cung toàn cầu và người trồng cà phê Brazil tăng cường bán ra.
Dự báo trong ngắn hạn giá cà phê Robusta khó có khả năng tăng.
Do phần lớn người trồng cà phê Việt Nam sẽ hoàn tất thu hoạch trước Tết Nguyên đán.
Bên cạnh đó, sản lượng Robusta toàn cầu cũng tăng cao.